Lực lượng công binh tỉnh Quảng Trị đã tiếp cận hiện trường và trục vớt một quả ngư lôi ở khu vực cảng Cửa Việt do người dân địa phương phát hiện.
Quả ngư lôi được phát hiện tại khu vực đang xây dựng cầu cảng Hải đội 2 thuộc khu vực Cửa Việt, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Nằm ở độ sâu dưới nước khoảng 4 đến 5 mét, chiều dài quả ngư lôi khoảng 1,4 mét, đường kính 30 cm, nặng 240 kg.
Trên đầu quả ngư lôi có 3 dâu tôm và 2 móc lớn. Lực lượng chức năng cho biết quả ngư lôi này nghi là được thả từ máy bay xuống trong thời kỳ chiến tranh.
Hiện tại lực lượng công binh tỉnh Quảng Trị phối hợp với đồn biên phòng Cửa Việt và ngư dân tiến hành trục vớt an toàn quả ngư lôi lên khỏi mặt nước và đưa đi nơi hủy nổ.